Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức thế giới được phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, động cơ được xem là trái tim của những chiếc máy bay chiến đấu và trong suốt lịch sử phát triển của mình, những động cơ phản lực mạnh nhất thế
Giới trong nhiều thập kỷ qua đều do Mỹ và Liên Xô tạo ra. Khi Liên Xô tan rã vào năm 1991, nước Nga hậu Xô Viết dần đánh mất lợi thế trong lĩnh vực này trước đối thủ Mỹ, cùng với đó là sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc.
Ngoài ba cường quốc này, máy bay chiến đấu đến từ các quốc gia khác như Pháp, Anh, Đức luôn bị đánh giá thấp hơn.
Trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại 5 thiết kế động cơ mạnh nhất từng được trang bị trên máy bay chiến đấu.
Mặc dù Nga đã không sản xuất thêm máy bay đánh chặn MiG-31 Falcon kể từ năm 1994.
Nhưng phiên bản cải tiến MiG-31BM, BSM vẫn được đánh giá là loại máy bay có hiệu suất hoạt động hàng đầu thế giới.
G30F6 được phát triển cho máy bay đánh chặn MiG-31M.
Chuyến bay đầu tiên của động cơ này được tiến hành vào năm 1985 và sau đó được trang bị trên MiG-31 từ đầu những năm 1990.
Đây cũng là máy bay đánh chặn chính của lực lượng phòng không Liên Xô khi đó.
Chiếc MiG-31 Foxhunt nguyên bản được đưa vào sử dụng từ năm 1981 và cho đến nay nó vẫn là máy bay chiến đấu hạng nặng nhất thế giới với trọng lượng.
mig ba mươi một f sáu được phát triển cho máy bay đánh chặn mig ba mươi một m
Có thể mang được radar lớn nhất từng được thiết kế để trang bị trên máy bay chiến đấu, đó là N007.
MiG-31 hiện đang là chiến đấu cơ có tốc độ bay nhanh nhất, đạt gần Mach 2.5, đồng thời khả năng hoạt động liên tục ở độ cao trên 20.000 m của MiG-31 cũng là số 1 thế giới.
Cho đến nay, G30F6 của MiG-31 vẫn được đánh giá là loại động cơ mạnh nhất từng được trang bị trên máy bay chiến đấu.
Phiên bản cải tiến G30F60.
Mở, tiết kiệm nhiên liệu hơn và mạnh hơn 28% so với phiên bản ban đầu.
Nó tạo ra lực đẩy lên tới 195 kN, vượt xa bất kỳ loại động cơ máy bay nào trên thế giới hiện nay.
Điều này cho phép MiG-31M bay nhanh hơn và cao hơn, mang theo radar lớn hơn và nhiều tên lửa, bao gồm 6 tên lửa R-37 cỡ lớn và nhiều tên lửa cỡ nhỏ hơn.
Sự suy thoái của nền kinh tế Nga sau khi Liên Xô tan rã đã làm gián đoạn việc sản xuất hàng loạt MiG-31M, mặc dù quá trình phát triển của nó đã hoàn tất.
Với tình trạng thiếu kinh phí kéo dài cho đến những năm 2010, đã tiếp tục cản trở không quân Nga nâng cấp cho cả những chiếc MiG-31 cũ.
Chiến đấu cơ thế hệ thứ 5 F-35 được đưa vào sử dụng từ năm 2015. Chiếc máy bay này được trang bị động cơ F-135, loại động cơ được giới thiệu là có lực đẩy rất ấn tượng.
Tuy nhiên, thực tế lại cho thấy rằng F-35 chưa bao giờ được đánh giá cao bởi động cơ F-135 của nó tỏ ra rất có vấn đề kể từ khi được đưa vào sử dụng.
Điều này được thể hiện thông qua khả năng sẵn sàng chiến đấu thấp và mức độ bảo trì đặc biệt cao.
Bên cạnh đó, những thay đổi đáng kể đối với thiết kế của F-35 trong quá trình phát triển khiến chiếc máy bay này cần nguồn năng lượng lớn hơn để duy trì hoạt động.
Có nghĩa là F-125 không còn đủ khả năng cung cấp năng lượng cho hệ thống điện tử và các thiết bị khác trên máy bay.
Vấn đề này đã gây ra thiệt hại hàng chục tỷ đô la cho phi đội F-35 kể từ khi chiếc máy bay này được đưa vào khai thác và đòi hỏi phải có một động cơ mới thay thế.
Chương trình máy bay chiến đấu MiG 1.42 bắt đầu được phát triển vào năm 1979 nhằm tạo ra một máy bay chiến đấu chiếm ưu thế trên không tầm xa, có khả năng hoạt động sâu bên trong không phận của đối phương.
Do đó, đòi hỏi phải có một loại động cơ mới đáp ứng được các yêu cầu của loại chiến đấu cơ tiên tiến này, và động cơ AL-41F đã ra đời.
Động cơ AL-41F tạo ra lực đẩy lên tới 191 kN và nó bắt đầu được sản xuất hàng loạt vào cuối những năm 1990.
Với khoảng chục chiếc được chế tạo.
Tuy nhiên, chương trình MiG 1.42 đã phải chấm dứt do không phù hợp với khả năng chi trả của Bộ Quốc phòng Nga thời hậu Xô Viết.
Điều này cũng khiến cho động cơ chưa bao giờ được đưa vào sử dụng thực tế.
Al-41F đã được thử nghiệm bay trong suốt những năm 1990, bao gồm cả tốc độ siêu âm.
Nó được gắn trên một số máy bay làm nền tảng thử nghiệm, bao gồm máy bay đánh chặn MiG-25 và máy bay ném bom Tu-16.
Đã có 6 nguyên mẫu MiG 1.42 được sản xuất.
Nhưng chưa có chiếc nào được hoàn thiện.
Một biến thể của Al-41 được phát triển để trang bị cho chiến đấu cơ Su-27.
Động cơ mới yếu hơn đáng kể so với AL-41 và được đặt tên là AL-41F1S.
Có lực đẩy chỉ 137 kN.
Nghĩa là lực đẩy tối đa của nó thấp hơn 28% so với AL-41F ban đầu.
Tuy nhiên, chi phí bảo dưỡng lại thấp hơn đáng kể.
Động cơ WS-15 được Trung Quốc phát triển dành riêng cho máy bay chiến đấu.
Thế hệ thứ 5 J20, cụ thể là biến thể J20B được ra mắt vào năm 2021.
Với kỳ vọng sẽ giúp chiến đấu cơ này trở thành máy bay có lực đẩy mạnh nhất thế giới.
Khi sử dụng động cơ WS-15 sẽ giúp cho tốc độ bay của C-20 đạt gần Mach 2.
và không cần sử dụng bộ đốt sau.
Động cơ này được cho là đã bắt đầu bay thử nghiệm vào khoảng năm 2016.
Và thực hiện chuyến bay đầu tiên được tích hợp trên nguyên mẫu J-20B vào tháng 6 năm 2023.
Quá trình sản xuất hàng loạt.
Của WS 15 được bắt đầu vào tháng 4 năm hai nghìn.
Nguyên nhân chính dẫn đến sự chậm trễ trong việc phát triển động cơ.
Được cho là gặp khó khăn trong việc hoàn thiện phương pháp sản xuất.
Cho các cánh tua bin đơn tinh thể tiên tiến.
Mặc dù thời gian phát triển vẫn ngắn hơn đáng kể so với động cơ tương tự được phát triển ở nước ngoài.
AL-51 trong giai đoạn phát triển được gọi là Saturn 30.
Theo tên của công ty UEC Saturn, đơn vị chịu trách nhiệm chính trong chương trình động cơ này.
Al-51F được phát triển cho chương trình máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5 Su-57.
Và dự kiến sẽ được đưa vào trang bị trên các mẫu Su-57 sản xuất hàng loạt vào cuối năm 2024.
Su-57 là máy bay chiến đấu thế hệ thứ năm duy nhất của Nga.
Được sản xuất với số lượng hạn chế do nhiều lần chương trình này phải trì hoãn.
Hiện chỉ có 10 chiếc đang hoạt động.
Tuy nhiên, số lượng máy bay dự kiến sẽ đạt 50 chiếc vào năm 2026.
và 76 chiếc vào cuối năm 2023.
Su-57 là loại chiến đấu cơ hạng nặng và là phiên bản kế nhiệm trực tiếp của Su-27 Flanker.
Máy bay có khả năng tàng hình, tầm hoạt động rất xa và khả năng nhận biết tình huống cao.
Ngoài ra, máy bay còn được trang bị 6 radar AESA cùng với hệ thống theo dõi và tìm kiếm hồng ngoại tiên tiến.
Chỉ một số lượng nhỏ Su-57 phiên bản nguyên thủy dự kiến được sản xuất.
Trong khi đó, phiên bản cải tiến Su-57M được giới thiệu lần đầu vào tháng 10 năm 2022.
Sẽ thay thế bản gốc.
và được sản xuất hàng loạt vào đầu năm 2024.
Su-57 được ưu tiên thiết kế nhằm đảm bảo chi phí vận hành và nhu cầu bảo trì thấp.
Trong đó AL51F là động cơ có chi phí bảo dưỡng vòng đời thấp hơn nhiều.
So với các biến thể AL-31 và AL-41F1S hiện đang được trang bị cho các máy bay chiến đấu khác của Nga.
Tuy nhiên, AL-51F vẫn mạnh hơn đáng kể so với những động cơ mạnh nhất của phương Tây.

Có lực đẩy tối đa thấp, chỉ ở mức 156 kN.
Khả năng điều hướng lực đẩy của động cơ tốt, hiệu suất sử dụng nhiên liệu cao và trọng lượng tương đối nhẹ của Su-57.
Được xem là những ưu điểm giúp chiếc máy bay chiến đấu này trở thành loại chiến đấu cơ cơ động nhất thế giới.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Và Đời Sống để theo dõi những tin tức thời sự cập nhật mới nhất của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.